Trên mạng xã hội Facebook đang lan truyền công văn của Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ về việc cho học sinh sinh viên trên địa bàn nghỉ hết tháng 3 để phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, qua trao đổi với lãnh đạo thành phố Cần Thơ thì đây là công văn giả mạo. Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đang vào cuộc để xử lý người làm công văn giả mạo này.
Qua trao đổi, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ khẳng định công văn xuất hiện trên mạng xã hội về việc cho học sinh sinh viên trên địa bàn nghỉ hết tháng 3 để phòng dịch bệnh COVID-19 là giả mạo.
Trước đó, chiều ngày 28 tháng 2, Chủ tịch UBND thành phố Cần Thơ quyết định cho học sinh từ bậc mầm non, tiểu học và học sinh trung học cơ sở trên địa bàn thành phố được nghỉ học đến hết ngày 15 tháng 3.
Đối với học sinh trung học phổ thông, học viên giáo dục thường xuyên đi học lại từ ngày 2 tháng 3. Công văn cho học sinh nghỉ học do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ ký vào chiều ngày 28 tháng 2.